Vì cho rằng đồng nghiệp mình có thái độ vô ơn, một đầu bếp trú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã thẳng tay chém đồng nghiệp để thỏa sự bực tức.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm Nguyễn Tấn Lương Duy, 42 tuổi về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Duy và Võ Văn Phòng, 25 tuổi, chú tỉnh Quảng Nam cùng làm đầu bếp.
Khi thấy Phòng không có chỗ ở, không có phương tiện đi lại, cho nên Duy đã giúp đỡ cho ở nhờ và cho mượn xe, nhưng Phòng đã lấy xe đi luôn và không trả lại.
Cho đến ngày 31 tháng 3 năm 2021, mẹ Duy gọi điện đòi thì Phòng mới trả xe cùng với thái độ thách thức chửi bới.
Vào đêm cùng ngày, Phòng tiếp tục nhắn tin thách đố nên Duy đã mang theo dao đến nơi Phòng làm việc và xông vào chém.
Hậu quả nạn nhân bị thương tích 12%.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Tấn Lương Duy 7 năm 6 tháng tù về tội giết người.